Sẵn sàng tiêm vaccine cho trẻ 3 đến 11 tuổi.
Chiều ngày 30 tháng 12, tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Thành phố từng đề xuất tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo ra soát, lập danh sách, lên kế hoạch tiêm cho nhóm tuổi này trong năm 2022.
Hiện tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ chờ Bộ Y tế phê duyệt kế hoạch, hướng dẫn triển khai.
Ông Tâm cho biết, thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 464.000 liều vaccine COVID-19, trung bình mỗi ngày tiêm không đến 100.000 liều.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh không thiếu vaccine, hôm nay ngày 31 tháng 12 nhận thêm 200.000 liều và sắp tới nhận thêm 1 triệu liều.
Trước phản ánh một số địa phương chậm chi hỗ trợ cho nhân viên y tế.
Tránh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Có hai nguồn hỗ trợ gồm phụ cấp chống dịch và chính sách hỗ trợ một lần của thành phố Hồ Chí Minh gửi tặng tất cả các lực lượng tham gia tùy mức độ đóng góp.
Hầu hết, cơ sở y tế và Ủy ban Nhân dân quận, huyện đã hoàn thành chi hỗ trợ, một vài đơn vị chi trả chậm trễ do kế toán trưởng mắc COVID-19.
Phải cách ly nên công tác chi trả đình trệ. Hiện Sở Y tế đã tháo gỡ vấn đề này.
Cũng tại buổi họp báo, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm Từ Lương cho biết.
Chương trình đếm ngược đón chào năm mới 2022 chỉ tổ chức tại khu vực đi bộ đường Nguyễn Huệ, phía trước tòa nhà Sunwa.
Không tổ chức tại đường Lê Duẩn như kế hoạch ban đầu. Chương trình không mời đại biểu và khán giả tham dự mà sẽ trực tiếp truyền hình, truyền thanh.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Học sinh lớp 7, 8, 10, 11 đi học trở lại.
Về việc kiểm tra học kỳ 1 đối với học sinh bậc tiểu học, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo cũng thông tin.
Học sinh lớp 3, 4, 5 sẽ kiểm tra theo hình thức trực tuyến, còn học sinh lớp 1, 2 sẽ kiểm tra theo hình thức trực tiếp khi học sinh đi học trở lại.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Thành phố ghi nhận nhiều kết quả lạc quan như số ca nhập viện ít hơn số ca xuất viện, số ca nhập viện ngày càng giảm.
Trước đây 900 ca trên ngày thì nay giảm còn 400 đến 500 ca trên ngày.
Tương tự, số ca tử vong liên tục giảm trong tuần qua.
Số ca f vẫn ở ngưỡng cao, Hà Nội không thể quá tải ở tầng điều trị 2, 3.
Ngày 30 tháng 12, thành phố Hà Nội ghi nhận 1.866 ca mắc COVID-19 mới, tiếp tục là địa phương có số ca mắc cao nhất trong cả nước.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 29 tháng 12 đến 18 h ngày 30 tháng 12, thành phố ghi nhận 1.866 ca mắc COVID-19.
Trong đó tại cộng đồng có 699 ca.
Hiện nhiều quận huyện ở Hà Nội đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine mũi 3 cho người dân.
Sóc Sơn là một trong những địa phương đầu tiên của Hà Nội tổ chức tiêm bổ sung và nhắc lại vaccine cho các đối tượng theo hướng dẫn.
Thành phố Hà Nội vừa xây dựng kịch bản mới dựa trên tỷ lệ chuyển tầng điều trị, tử vong, không để quá tải ở tầng điều trị 23.
Các quận huyện thị xã tiến hành xây dựng kịch bản mới phù hợp với tình hình hiện tại.
Các đơn vị cũng cần rà soát các địa bàn nguy cơ cao như cụm công nghiệp, làng nghề, công trình xây dựng lớn, chợ, trường học, thường xuyên kiểm tra xử phạt nghiêm vi phạm.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, trong ngày 30 tháng 12, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 99 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Đa phần, các ca mắc mới đều là trường hợp F1 chuyển thành F0 liên quan đến các ổ dịch tại các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam chỉ đạo trung tâm y tế các huyện, thị, thành phố thành lập thu dung tại chính doanh nghiệp, phát kit test nhanh và hướng dẫn cho công nhân để tự test tại nhà.
Tỉnh Điện Biên vừa công bố thêm 6 trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 5 ca phát hiện tại cộng đồng và 1 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Tổng hợp trong 2 tháng qua, toàn tỉnh ghi nhận 525 F, hiện hơn 420 trường hợp đã được điều trị khỏi và xuất viện, số còn lại đang tiếp tục điều trị.
Đáng lưu ý là những ngày gần đây, tỉnh Điện Biên liên tiếp ghi nhận các ca mắc COVID-19 mới là những người trở về từ vùng dịch có tiếp xúc với nhiều người.
Có trường hợp thì tái dương tính với virus SARS cov hai.
Tối ngày 30 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, tính đến 18 giờ đã ghi nhận thêm 438 ca bệnh khẳng định dương tính với SARS-CoV-2 có mã bệnh của Bộ Y tế.
Trong đó, phát hiện tại khu cách ly tập trung 6 ca, tại khu phong tỏa 31 ca, F1 đang thực hiện cách ly tại nhà 158 ca và tại cộng đồng 243 ca.
Kể từ giờ ngày 31 tháng 12 năm 2021, toàn thành phố Cần Thơ sẽ áp dụng cấp độ dịch mới.
Trong đó ở cấp thành phố sẽ áp dụng cấp độ 3, vùng cam, 9 quận huyện đều áp dụng dịch ở cấp độ 3.
Đối với cấp xã có một đơn vị cấp 1, 13 đơn vị cấp 2 và 69 đơn vị cấp 3.
Như vậy, Cần Thơ không còn.
Đơn vị nào ở dịch cấp 4, vùng đỏ. Cùng với đánh giá cấp độ dịch mới, một số biện pháp cụ thể áp dụng thống nhất trên địa bàn theo công văn này như sau.
Không tập trung quá 30 người tại một địa điểm ở nơi công cộng.
Đám hỏi, đám cưới, đám tang ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nhà máy, xí nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh, công trình xây dựng được phép hoạt động.
Cơ sở, hộ kinh doanh thực phẩm ăn uống phục vụ tại chỗ không quá 50% công suất tại cùng một thời điểm.
Thành phố vẫn tạm dừng các hoạt động cơ sở karaoke, massage, quán bar, vũ trường, điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng, trò chơi điện tử.
Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương tăng cường tiêm vaccine phòng COVID-19, tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19, đảm bảo tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên.
Giả soát không bỏ sót đối tượng tiêm chủng và tổ chức tiêm vét cho tất cả các người dân có đủ điều kiện tiêm chủng được tiêm đủ liều vaccine.
Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Năm quốc gia công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng vaccine covid mười chín của Việt Nam.
Các thông tin trên hộ chiếu vaccine COVID-19 của Việt Nam sẽ được ký hóa, mã hóa và đóng gói dưới.
Dạng QR định dạng 2D. Mã QR này sẽ hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Theo Cổng Thông tin Chính phủ Mỹ, Nhật Bản, Anh, Australia, Belarus đã công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng của Việt Nam với một số tiêu chuẩn cụ thể về chủng loại vaccine.
Không những thế, 80 đối tác trong đó có Ấn Độ và Canada đã nhất trí về nguyên tắc.
Một số đối tác khác, trong đó có các nước ASEAN, Liên minh châu Âu, Trung Quốc, Hàn Quốc đang hoàn tất những thủ tục cuối cùng.
Bộ Y tế đã công bố mẫu hộ chiếu vaccine và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Theo đó, hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ gồm có 11 thông tin gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, tên bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới, số mũi tiêm, ngày tiêm, liều số, vaccine, sản phẩm vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Các thông tin trên sẽ được ký số, mã hóa và đóng gói dưới dạng QR định dạng 2D. Mã QR này sẽ hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Hộ chiếu vaccine sẽ được cấp cho người đã tiêm đủ liều với một trong 8 loại vaccine được cấp phép gồm AstraZeneca, Sputnik V, Verocell, Pfizer, Moderna, Janssen, Hayat và Abdala. Mỗi loại vaccine được gắn một mã code.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, người nhập cảnh vào Việt Nam không phải cách ly y tế tập trung, người đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi cư trú trong vòng 3 ngày đầu.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine sẽ cách ly tại nơi cư trú trong vòng 7 ngày.
Với người nhập cảnh là công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân là vợ, chồng, con chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều sẽ được tiêm miễn phí trong thời gian thực hiện cách ly.
Theo kế hoạch mới nhất, trong giai đoạn 1, Việt Nam sẽ mở đường bay đến 9 thị trường truyền thống: Bắc Kinh, Quảng Châu, Đài Bắc, Trung Hoa, Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc, Bangkok, Thái Lan, Singapore, Vientiane, Lào, Phnom Penh, Campuchia, San Francisco, Los Angeles, Mỹ.
Tần suất ban đầu là 4 chuyến trên một tuần trên chiều cho mỗi thị trường.
Dự kiến, tổng lượng khách nhập cảnh vào Việt Nam khoảng 14.000 người trên tuần.
Hà Nội cách ly tập trung người đến từ quốc gia có Omicron.
Hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron phải cách ly tập trung, kể cả đã tiêm vaccine hoặc từng mắc COVID-19.
Quy định trên nằm trong kế hoạch ứng phó đối với biến chủng Omicron do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ban hành ngày 27 tháng 12.
Để phát hiện sớm biến thể Omicron, Hà Nội.
Soát chặt sân bay quốc tế Nội Bài.
Ngoài cách ly tập trung, người đến từ các quốc gia đang có Omicron, Hà Nội giám sát hành khách nhập cảnh có tiền sử đến, về các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây nhiễm biến chủng mới như Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique.
Hành khách đến từ các quốc gia khác phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Các đơn vị tại sân bay sẽ tăng cường kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính, khai báo y tế của hành khách.
Hà Nội đề nghị các phòng xét nghiệm chủ động phát hiện sớm trường hợp nhiễm biến thể Omicron bằng cách xem xét dấu hiệu thiếu gen S.
Trong các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với nCoV.
Cơ quan chuyên môn sẽ lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích để làm xét nghiệm giải trình tự gen đối với bệnh nhân trong ba nhóm sau.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày, đặc biệt là người đi đến, về từ các nước đã ghi nhận biến chủng Omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh.
Bệnh nhân trong các ổ dịch có số mắc cao.
Hà Nội cũng đặt ra phương án khi phát hiện trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Sẽ tập trung truy vết tìm nguồn lây ban đầu và người tiếp xúc gần để xử lý dập dịch, cắt chuỗi đứt lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron.
Thành phố sẽ triển khai các biện pháp phòng kiểm soát dịch tương ứng.
Biến chủng Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo hôm ngày 25 tháng 11, phát hiện lần đầu tại Nam Phi.
WHO xác định đây là biến thể đáng lo ngại vì tốc độ lây lan nhanh.
Đến nay, đã có ít nhất 78 quốc gia ghi nhận ca nhiễm Omicron.
Trong đó có các nước thuộc châu Á Thái Bình Dương như Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Malaysia.
Ấn Độ, Philippines, Indonesia, Campuchia, Thái Lan.